Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam và Cục Quản lý Lao động nước ngoài, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vừa chính thức cung cấp thêm những thông tin về tư cách lưu trú mới làm việc tại Nhật Bản, tư cách lưu trú kỹ năng đặc định.
Kỹ năng đặc định là một tư cách lưu trú mới được thiết lập từ tháng 4 năm 2019.
Nhằm giải quyết và bù đắp cho sự thiếu hụt ngày càng trầm trọng nguồn nhân lực tại Nhật Bản.
Khác với hình thức thực tập của chương trình thực tập và khác với việc vừa đi du học vừa làm thêm.
Cơ chế kỹ năng đặc định là cơ chế tiếp nhận nguồn nhân lực nước ngoài có một trình độ chuyên môn và kỹ năng nhất định, có khả năng làm việc ngay.
Để trở thành lao động kỹ năng đặc định, ngoài một số yêu cầu chung về thủ tục.
Người lao động phải lưu ý một số yêu cầu quan trọng như cần phải trải qua các kỳ thi theo quy định.
Phải tìm việc thông qua doanh nghiệp phái cử được cấp phép.
Phải xin cấp danh sách xác nhận của Cục Quản lý Lao động nước ngoài cũng như Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản.
Đến nay, Nhật Bản đã ký bản ghi nhớ hợp tác để tiếp nhận lao động kỹ năng đặc định với 8 quốc gia.
Bao gồm Philippines, Campuchia, Nepal, Mông Cổ, Sri Lanka, Myanmar, Lào, Indonesia và Việt Nam.